Năm 2020 là năm thành phố Đà Nẵng đẩy mạnh thu hút đầu tư, trong đó có sản xuất nông nghiệp theo hướng công nghệ cao.
Tại các vùng chuyên canh với nhiều cơ chế, chính sách ưu đãi và thu hút đầu tư phù hợp.
Với quy hoạch chung của thành phố đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Thời gian qua, thành phố Đà Nẵng đã tập trung sản xuất rau an toàn theo hướng công nghệ cao.
Tại huyện Hòa Vang và nhiều khu chăn nuôi tập trung đang được lập quy hoạch chi tiết.
Qua gần 3 năm triển khai, nhiều mô hình hoạt động đã mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Nhờ tuân thủ chặt chẽ quy trình sản xuất an toàn. Có quy trình sản xuất, trong đó các sổ nhật ký ghi là kiểm tra, quá trình kiểm tra là từ cái đầu vào đầu ra, từ chăm bón cây rau trước khi xuống giống đến thu hoạch.
Thành phố Đà Nẵng đã ban hành chính sách hỗ trợ đầu tư vào lĩnh vực này.
Với nhiều ưu đãi như hỗ trợ 50% chi phí giải phóng mặt bằng nhưng không quá 3 tỷ đồng một dự án.
Hỗ trợ 50% đầu tư hạ tầng cơ sở sản xuất nhưng không quá 2 tỷ đồng một dự án.
Hỗ trợ xây dựng trình diễn mô hình sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao 50%.
Nhưng không quá 1 tỷ đồng một mô hình, hỗ trợ 100% lãi suất vay đầu tư trong 3 năm.
Với mức vay tối đa 10 tỷ đồng một dự án. Nông nghiệp công nghệ cao thì cái đầu tư nó vốn nó lớn, thu hồi vốn chậm, cho nên nông dân cũng e.
Tính toán trong cái việc đầu tư, cho nên cái việc nông nghiệp công nghệ cao được thành phố cũng như huyện đang quan tâm.
Và kêu gọi đầu tư những cái tổ chức có đủ điều kiện và có năng lực về cái đầu tư nông nghiệp.
Trên địa bàn huyện trong thời gian tới cũng như trong cái vùng quy hoạch của thành phố cũng như huyện.
Hiện nhu cầu nông sản sạch trên địa bàn thành phố Đà Nẵng là rất lớn.
Nhưng ngành nông nghiệp địa phương mới chỉ đáp ứng được khoảng 20%.
Do đó, trong thời gian tới, Đà Nẵng quyết tâm quy hoạch hạ tầng.
Các dự án nông nghiệp công nghệ cao, dành quỹ đất và nhiều ưu đãi hấp dẫn.
Để thu hút đầu tư vào lĩnh vực này, nhất là tại các vùng chuyên canh rau tập trung.
Với hơn 56 hectare, trong đó diện tích sản xuất rau công nghệ cao nhà lưới, nhà màng khoảng 4,3 hectare.
Để chủ động đáp ứng nguồn nông sản sạch cho người dân trên địa bàn.